Ngày 12 tháng 11, đại diện Viện Kiểm sát tỉnh Phú Thọ đã công bố bản cáo trạng truy tố 92 bị cáo.
Trong vụ án về các tội danh sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành phố.
Theo cáo trạng, cơ quan chức năng xác định có đủ căn cứ quy kết Nguyễn Văn Dương phạm tội rửa tiền.
Với số tiền hơn 329 tỷ đồng nộp vào công ty UDIC, chuyển vào công ty BOT Bắc Giang Lạng Sơn.
Cũng theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, các bị cáo Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa.
Cùng bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ với khung hình phạt tối đa 15 năm tù.
Cơ quan tố tụng cáo buộc đường dây tổ chức đánh bạc qua game bài rigvip hoặc tip.club.
Do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Đường dây đánh bạc lợi dụng công nghệ cao và có sự trợ giúp của Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa.
Là những người có chức vụ quyền hạn trong cơ quan được nhà nước giao đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Ngày mai 13 tháng 11, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần đọc công bố cáo trạng truy tố các bị cáo.